Từ khi dịch tả lợn châu Phi tái bùng phát thì đến nay, các ổ dịch tại tỉnh Hà Giang đã ngày càng lây lan và khó kiểm soát.
Có 30 xã phường đã được xử lý ổ dịch cùng 1.000 con lợn hơi bị tiêu hủy.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Giang, đã có 184 hộ chăn nuôi tái phát dịch tả lợn châu Phi.
Các ổ dịch lây lan giải rác và đáng lo ngại nhất là chưa có biện pháp dập dịch triệt để.
Ubnd tỉnh Hà Giang vừa ban hành công văn chỉ đạo cả hệ thống chính trị vào cuộc phòng chống dịch.
Tri cục Chăn nuôi Thú y tỉnh tổ chức chiến dịch tuyên truyền, hướng dẫn người dân dọn vệ sinh, rắc vôi bột và phun thuốc tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Ngăn chặn dịch bệnh lây lan, giảm bớt thiệt hại cho ngành chăn nuôi.